Nhằm thiết thực hướng tới kỷ niệm 15 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10 tới.
Tối ngày 25 tháng 9 tại thành phố Lạng Sơn, Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Lạng Sơn tổ chức khai mạc.
Tuần lễ văn hóa du lịch doanh nhân Lạng Sơn năm hai nghìn hai mươi.
Trong khuôn khổ tuần lễ diễn ra các hoạt động triển lãm giới thiệu các thành tiệu sản phẩm của các huyện.
Thành phố, các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh với quy mô hơn 200 gian hàng.
Tại đây còn tổ chức hội thảo về quản trị doanh nghiệp trong thời kỳ hội nhập kinh tế quốc tế.
Và xây dựng văn hóa doanh nhân, tổ chức các chương trình nghệ thuật ca múa nhạc.
Đây là cơ hội để quảng bá, giới thiệu sản phẩm của cộng đồng doanh nghiệp.
Tìm hiểu thêm thông tin sản phẩm thị trường tiêu thụ, giúp các doanh nghiệp trong tỉnh Lạng Sơn phát triển vững mạnh.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tuần lễ văn hóa du lịch doanh nhân tỉnh Lạng Sơn kéo dài từ ngày 25 đến ngày 30 tháng 9.